Thưa quý vị, những hành vi bạo hành, xâm hại hay là đầu độc trẻ em.
Là những hành vi đáng lên án gây phẫn nộ dư luận.
Và ngay trong chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Đã nhanh chóng vào cuộc và thông tin kết quả điều tra ban đầu.
Về vụ việc bé trai 3 tuổi có dấu hiệu bị bạo hành, rụ rỗ, xúi dục.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo đó, sau khi các đoạn clip ghi lại cảnh bé trai có dấu hiệu bị bạo hành.
Và dụ dỗ xúi dục sử dụng ma túy được đăng lên trên mạng xã hội.
Đối tượng Lê Văn Bậm và người mẹ của cháu bé đã xóa tài khoản Facebook.
Đưa cháu bé bỏ trốn qua nhiều địa bàn khác nhau.
Sau gần 2 ngày khẩn trương truy xét, đến 15 h 30 phút ngày 26 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã phát hiện bắt giữ Bậm.
Khi đang lẩn trốn tại ấp Hậu, xã Tân An Hội, huyện Củ Chi.
Khám xét chỗ ở của Bậm, công an phát hiện và thu giữ 0,21 gram ma túy.
Và một số tăng vật khác có liên quan.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, Lê Văn Bậm và mẹ của bé trai dương tính với chất ma túy.
Riêng bé trai âm tính với chất ma túy.
Và được công an đưa đi kiểm tra sức khỏe tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Hiện sức khỏe đã ổn định, chưa có dấu hiệu bất thường.
Diễn biến xung quanh vụ việc F88 đe dọa người vay có dấu hiệu cưỡng đoạt tài sản.
Mới đây tổng số 10.
Trên 18 địa điểm kinh doanh của F88 Bắc Giang.
Có một số tồn tại vi phạm về điều kiện kinh doanh.
Với cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Đã được cơ quan chức năng phát hiện.
Trước đó ngày 23 tháng 3, Công an tỉnh Bắc Giang đồng loạt kiểm tra hành chính.
Địa điểm kinh doanh của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88.
Trên địa bàn của tỉnh.
Kết quả bước đầu cho thấy quá trình hoạt động, 17 trên 18 địa điểm kinh doanh.
Của F88 Bắc Giang có một số tồn tại vi phạm về điều kiện kinh doanh.
Đối với cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Như hoạt động cầm đồ khi chưa được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Không lưu giữ bản sao giấy tờ tùy thân của người mang tài sản đến cầm cố.
Không thực hiện đầy đủ các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự.
Chưa vào đầy đủ thông tin khách hàng trong sổ quản lý.
Đội cảnh sát hình sự và công an quận Kiến An, công an thành phố Hải Phòng.
Vừa phối hợp triệt phá thành công ổ nhóm đối tượng.
Chuyên trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bắt nhiều đối tượng có liên quan.
Thời gian gần đây, Công an quận Kiến An nhận được nhiều đơn trình báo.
Về việc mất trộm xe máy trên địa bàn.
Tiến hành điều tra, công an quận Kiến An đã triệt xóa thành công.
Ổ nhóm trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Gồm Vũ Đình Trưởng, Dương Văn Hoàng cùng với nhiều đối tượng khác.
Tăng vật thu giữ gồm 6 xe mô tô các loại.
Tại cơ quan công an, các đối tượng trên đã khai nhận.
Ngoài các vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn quận Kiến An.
Ổ nhóm đối tượng này còn thực hiện từ 6 đến 8 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn các quận huyện khác trên địa bàn thành phố.
Nguyễn Anh Sơn trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn.
Bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đáng nói Sơn là đối tượng đã từng có 5 tiền án về các tội cố ý gây thương tích.
Gây dối trật tự công cộng, trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Vừa mới ra tù vào cuối năm 2022 đến nay thì tiếp tục phạm tội.
Đây là hiện trường vụ cướp giật tài sản vừa xảy ra trên đoạn đường Phạm Ngọc Thạch.
Phường Trần Phú, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Nạn nhân là bà Nguyễn Thị Lời.
Trong khi đang trên đường đi giao hàng cho khách tại địa điểm trên.
Thì bất ngờ bị một nhóm đối tượng bịt kín mặt điều khiển mô tô áp sát.
Và giật chiếc túi ni lông của nạn nhân treo trên xe.
Bên trong có gần 15 triệu đồng tiền mặt cùng một chiếc điện thoại di động.
Và một số giấy tờ khác. Trưa hôm đó là 13 giờ ngày 9 tháng 3, tôi có đi giao xương táo chỗ, giao thịt táo chỗ 48 Phạm 49 Phạm Ngọc Thạch. Giao xong rồi tôi vừa ngừng xe tổ cho 49 Phạm Ngọc Thạch đây là vừa bước xuống. Vừa bước xuống là cách nó có một bước hai bước thôi là nghe tên cướp ở sau.
Vừa tiến tới là lụm cái bì tiền tôi đang treo ở trên xe, là nghe là giục bì thịt đó là chạy theo tên cướp.
Tới chỗ cổng bệnh viện là đi theo không kịp nữa.
Xác định hành vi của đối tượng là hết sức manh động và liều lĩnh, ngang nhiên gây án giữa ban ngày.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn.
Đã nhanh chóng triển khai lực lượng, tổ chức truy bắt nóng kẻ gây ra vụ cướp.
Đội cảnh sát hình sự tiến hành ngay các biện pháp nghiệp vụ trinh sát.
Nắm tình hình, rà soát các đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Và tiến hành các biện pháp điều tra tại hiện trường.
Qua đó thì đội hình sự đã nhanh chóng triển khai lực lượng để thu thập tài liệu chứng cứ.
Xác định được rõ đối tượng và làm rõ ngay được đối tượng là Nguyễn Anh Sơn.
Thực hiện hành vi cướp giật của bị hại Nguyễn Thị Lời.
Thủ phạm gây ra vụ cướp giật nêu trên là Nguyễn Anh Sơn, 49 tuổi.
Trú tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Một mình điều khiển xe máy đi dạo trên các tuyến đường trong nội thành.
Khi phát hiện người đi đường, đặc biệt là phụ nữ có mang theo tài sản bên người.
Như túi sách, nữ trang hoặc những tài sản có giá trị để trên xe.
Thì bám theo và chờ nạn nhân sơ hở sẽ ra tay gây án. Là cái người phụ nữ này là xách thịt vô trong nhà người ta, đứng kêu cửa, quay cái mặt vô nhà người ta.
Không dòm thấy được. Tôi mới thọc tay ra, tôi mới lấy cái bì nhựa đó qua xe tôi là rồi tôi đi. Hiện vụ việc đang được công an thành phố Quy Nhơn tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Liên quan tới vụ phá rừng xảy ra trên địa bàn huyện Nam Đông bị phát hiện trong tháng 3 năm 2000.
Lãnh đạo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Các cơ quan chức năng đã bước đầu xác định được danh tính của một số đối tượng.
Và sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
hiện vụ việc đang được công an tp quy nhơn tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật
Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm Lê Ngọc Tuấn cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an huyện Nam Đông.
Chính quyền địa phương, chủ rừng và các đơn vị liên quan.
Tổ chức điều tra xác minh đối tượng vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tri cục Kiểm lâm kiến nghị Ủy ban nhân dân huyện Nam Đông, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Kiểm điểm trách nhiệm của các chủ rừng có liên quan đến việc khai thác rừng trái phép.
Đề nghị hạt kiểm lâm huyện xem xét trách nhiệm của kiểm lâm địa bàn xã Thượng Quảng.
Đề xuất biện pháp xử lý phù hợp.
Trước đó, tình trạng phá rừng thuộc lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Đông.
Rừng cộng đồng thuộc thôn 2, thôn 4 xã Thượng Quảng.
Và rừng do Ủy ban Nhân dân xã Thượng Quảng quản lý đã xảy ra vụ việc chặt phá rừng.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 12 cây gỗ gồm đào, trám, trò vừa bị cưa hạ.
Và 7 cây gỗ khác đã bị cưa hạ từ lâu.
Tại hiện trường, số gỗ trên đã được các đối tượng cưa xẻ.
Và hầu hết đã vận chuyển ra khỏi rừng.
Chỉ còn lại một số cây trám chưa bị cưa xẻ.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Những hạn chế trong công tác phòng cháy chữa cháy ở các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như là quán bar, massage, vũ trường, karaoke đã nhiều lần được đề cập.
Thế nhưng dường như vẫn rơi vào tình trạng biết rồi nói mãi.
Trên thực tế, dù đã có hàng loạt các biện pháp được áp dụng.
Nhưng nguy cơ cháy nổ vẫn tiềm ẩn ở mức cao.
Những vụ cháy tại các cơ sở massage gần đây.
Lại tiếp tục là lời cảnh báo cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Loại hình kinh doanh dịch vụ này.
Hình ảnh vụ hỏa hoạn xảy ra tại cơ sở tẩm quất massage.
Vào tháng 4 năm 2022, ngõ 254 trên phố Đê La Thành, quận Đống Đa, Hà Nội.
Vị trí đám cháy từ tầng 8 của một cơ sở massage.
Đây là kho chứa đồ của cơ sở này.
Còn đây là hình ảnh vụ cháy cơ sở massage.
Tại ngõ 1 phố Việt Hưng, phường Việt Hưng.
Quận Long Biên vào tối ngày 7 tháng 2 vừa qua.
Sáu người mắc kẹt đã chạy lên sân thượng cầu cứu.
Được cảnh sát đưa xuống đất an toàn.
Nguyên nhân vụ cháy được xác định là do chập điện.
Nhiều ngày sau khi vụ cháy xảy ra.
Đến nay cơ sở này vẫn chưa hoạt động trở lại.
Các nhân viên của cơ sở vẫn đang dọn dẹp tàn dư sau vụ cháy.
Đây là một cơ sở mà tập trung đông người.
Đặc biệt lưu ý là đối với các cơ sở kinh doanh này.
Nó sẽ có những cái về dịch vụ về sông.
Hơi, về các cái buồng.
Các cái phòng đá.
Phòng phục vụ.
Cho cái công tác xông hơi đấy.
Thì nó sẽ có những cái nguồn nhiệt gây.
Có thể là sẽ là một trong số những cái nguy cơ.
Gây ra cháy nổ cao.
Thực tế cho thấy đa phần các cơ sở massage hiện nay.
Nằm trong các khu dân cư.
Đều không có giải pháp phòng cháy.
Ngay từ khâu thiết kế.
Bởi đây đều là các công trình nhà ở.
Sau đó cho thuê vào mục đích kinh doanh massage.
Trong khi đó, công tác tập huấn.
Nghiệp vụ cho đội ngũ nhân viên.
Của nhiều cơ sở kinh doanh còn bị buông lỏng.
Vì phần lớn những người này là lao động tự do.
Lao động thời vụ.
Nên khi hỏa hoạn xảy ra.
Đội ngũ này hầu như không có kỹ năng xử lý ban đầu.
Gần như là.
Các cơ sở là sẽ là thuê.
Hoặc là sử dụng chính ngôi nhà của mình.
Để hoạt động kinh doanh.
Chính vì thế về cái khó khăn vướng mắc.
Trong quá trình cải tạo.
Trong quá trình đưa vào hoạt động.
Thì nó sẽ là những cái đường lối thoát nạn.
Cũng như là đảm bảo.
Theo các quy chuẩn 06 về.
Và các cái tiêu chuẩn của.
công tác phòng cháy cháy cháy
Nó sẽ rất là vướng mắc khó khăn trong cái vấn đề này.
Để đảm bảo được đủ điều kiện.
Và nghiệm thu công trình.
Nhận thấy nguy cơ tiềm ẩn cháy nổ.
Từ các quán massage.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Đã thường xuyên kiểm tra các yếu tố.
Về an toàn cháy nổ, cứu hộ cứu nạn.
Đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Massage tẩm quất, xoa bóp trên địa bàn.
Từ đó rà soát kiến nghị.
Khắc phục các tồn tại, vi phạm.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Làm rõ các tồn tại, vi phạm.
Trong quá trình đầu tư xây dựng dự án, công trình.
Hoạt động của cơ sở.
Tuyệt đối là không cho dùng.
Những cái đồ như siêu tốc này.
Cái đầu điện tử.
Nấu nướng ở gì trong phòng cả.
Tất cả nấu nướng mang ra ngoài trời.
Đảm bảo lúc nào cũng đảm bảo đi đâu tắt điện.
Ra ngoài cái tắt hết sạch điện.
Thì lúc đấy cả qua đêm.
Cũng chả ảnh hưởng gì cả.
Để lâu lúc nào mình phải bảo dưỡng.
Đường dây điện.
Cái áp điện.
Phải bảo dưỡng thường xuyên.
Thay những cái nào nó vấn đề xảy ra.
Thấy nguy cơ xảy ra mình phải thay mới.
Theo phân tích của lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cháy nổ ở các cơ sở massage.
Hầu hết có nguyên nhân từ lỗi chủ quan.
Của chủ cơ sở và các nhân viên tại đây.
Do vậy, thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Sẽ triển khai quyết liệt công tác.
Kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Hay tái diễn vi phạm.